Để tỏ lòng thành kính tưởng nhớ cố Thủ tướng Phan Văn Khải nhân dịp 100 ngày mất của ông, vừa qua Trung tâm Hợp tác Trí tuệ Việt Nam, Thư viện Hà Nội đã tổ chức buổi ra mắt sách Phan Văn Khải, những hồi ức đặc biệt, nhà lãnh đạo kỹ trị, đổi mới và nhân hậu, kết hợp cùng tọa đàm lãnh đạo kỹ trị và chiến lược phát triển.
Sách chia làm ba phần chính, lần lượt là nhà lãnh đạo kỹ trị, những năm tháng ra biển lớn và những kỷ niệm đời thường, tập trung khắc họa chân dung và con người cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Qua từng trang viết của những đồng nghiệp, những người thân cận, báo chí và cả các bài trả lời phỏng vấn của cố Thủ tướng, đã khắc họa lên chân dung một vị lãnh đạo vì dân, vì nước, không màng danh lợi, thẳng thắn không trốn tránh trách nhiệm, sẵn sàng tiếp thu mọi ý kiến, mọi góc nhìn từ những người chung quanh.
Và hình ảnh về một vị thủ tướng gần dân, giản dị, chất phác.
Tại buổi tọa đàm, khán giả còn được lắng nghe những câu chuyện xúc động chưa từng được kể về cuộc đời, về cốt cách của Thủ tướng Phan Văn Khải qua những ký ức của các vị khách mời tham dự tọa đàm.
Từ đó giúp khán giả có những hình dung rõ ràng hơn về một nhà chính trị có tâm, có tầm, đã để lại cho thế hệ ngày nay một nền kinh tế mở cửa, sẵn sàng hội nhập với Nam Châu.